Quan. Phát biểu kết luận cuộc họp, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hoan nghênh các ban chỉ đạo đề án và các cơ quan liên quan đã chuẩn bị các đề án nghiêm túc, khoa học, công phu, trách nhiệm và đề nghị các ban chỉ đạo đề án tiếp thu ý kiến của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, khẩn trương hoàn thiện các đề án, bảo đảm chất lượng và tiến độ để trình Hội nghị Trung ương sắp tới.
chương trình hôm nay thứ năm ngày mười hai tháng bốn sẽ có những nội dung chính sao đây
trong cuộc họp đồng chí tổng bí thư nguyễn phú trọng đã hoan nghênh các ban chỉ đạo đề án và các cơ quan liên quan đã chuẩn bị các đề án nghiêm túc khoa học công phu trách nhiệm và tiến độ để trình hội nghị trung ương sắp tới

Trả lời về vấn đề tiến độ thực hiện xây dựng các thiết chế công đoàn cũng như các khó khăn vướng mắc trong công tác này, phía Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết đang chỉ đạo quyết liệt các địa phương thực hiện phấn đấu đến năm 2020 sẽ có 50 dự án thiết chế hình thành.
Tuy nhiên, hiện công tác xây dựng các thiết chế đang gặp nhiều khó khăn, vướng mắc trong các thủ tục đầu tư xây dựng, phát sinh nhiều nội dung dẫn đến chậm tiến hành các dự án thiết chế công đoàn liên quan đến việc đình công của công nhân Nam Định trong thời gian gần đây.
Ông Ngọ Duy Hiểu, trưởng ban quan hệ lao động khẳng định, việc mâu thuẫn trong quan hệ lao động là điều không thể tránh khỏi.
Hơn nữa hiện nay công tác quản lý về lao động ở nước ta còn yếu, phụ thuộc nhiều vào sự hiểu biết, quan tâm của chủ sử dụng lao động dành cho người lao động.
Tuy nhiên, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng sẽ quyết tâm nỗ lực hết sức để bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Hôm nay, Viện Đại học Mở Hà Nội tổ chức lễ đón nhận cờ thi đua của Chính phủ và công bố quyết định chứng nhận kiểm định chất lượng giáo dục. Ngay từ khi mới được thành lập.
Viện Đại học Mở Hà Nội đã ứng dụng công nghệ hiện đại vào đào tạo như mô hình giáo dục không tập trung, đáp ứng nhu cầu học tập của từng người dân tiếp cận với giáo dục đại học mọi lúc, mọi nơi.
Viện Đại học Mở Hà Nội là một trong những cơ sở giáo dục đại học có tỷ lệ sinh viên tốt nghiệp ra trường có việc làm cao.
Theo số liệu điều tra sinh viên tốt nghiệp năm 2016, tỷ lệ sinh viên hệ chính quy tốt nghiệp có việc làm trong vòng một năm đầu tiên.
Đạt tỷ lệ trung bình 97,25%. Viện Đại học Mở Hà Nội đã được trao tặng nhiều bằng khen, cờ thi đua của các cấp.
Năm 2008, nhà trường được Chủ tịch nước trao tặng huân chương lao động hạng ba.
Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, những nghi vấn về Swiss, một đối tác trong liên kết đào tạo cấp bằng phổ thông trung học cho học sinh cấp 3.
Đang hoạt động tại nhiều tỉnh thành, trong đó có Hà.
Nội liệu có đủ tư cách pháp nhân trong lĩnh vực đào tạo cấp bằng hay là không? Đã có thêm những giải đáp từ các cơ quan chức năng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những phụ huynh này đều có con đang học hệ TRIS tại trường phổ thông liên cấp Newton.
Hầu hết trong số họ đều cho rằng chương trình đào tạo tại trường thì không có gì đáng bàn.
Song họ vẫn muốn biết thực chất thông tin về tweet những ngày qua.
Và đó chính là lý do họ có mặt tại đây.
Để nghe giải thích từ Treat mà đại diện là ông Philip Nguyễn với tư cách là giám đốc điều hành của Treat. Thì ở trong cơ sở đó hiện tại là quy hoạch sẽ một cái trường đại học và một cái trường trung học chột ở trong đó. Nhưng hiện tại ở trong đó có 4 lớp. Đó, thì trong có 4 lớp đó thì hiện tại.
Một block đó thì cho các tụi Hollywood studio đó để mướn để làm phim, làm nhạc này nọ vân vân. Cái thứ hai đó là một cái gọi Cali Education Center thì để cũng như huấn luyện học sinh này nọ, những người mà lớn tuổi.
Còn một lóc đó thì cho những nhà thờ mướn cuối tuần để họ họp hành.
Những cái gì mà người ta nói không có campus thì hoàn toàn những cái đó là không có đúng sự thật.
Chiều ngày 12 tháng 4, đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng đã đưa ra câu trả lời về việc này.
Minh Nga, Phó trưởng phòng phổ thông Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội là người trực tiếp trả lời các câu hỏi từ các phóng viên.
Tôi chả bao giờ tôi có cái bình luận gì về trường ma cả.
Bởi vì trong tay chúng tôi người ta có các cái tư cách pháp lý của họ thì tại sao gọi nó là trường ma?
Thì thanh niên và thanh niên sử dụng từ đấy không được, mình không bao giờ mình nói như thế.
Giáo dục Đào tạo Hà Nội không chỉ có bình luận mà có trách nhiệm cùng với nhà trường giải thích rõ mọi thắc mắc.
Của các đơn vị quản lý và đặc biệt là giải thích cho cha mẹ học sinh và các em học sinh yên tâm học tập tiếp tục với chương trình đào tạo này.
Ngày 8 tháng 4, từ ngày 8 tháng 4 đến ngày 11 tháng 4 thì ngài Chủ tịch Hội đồng Quản trị của nhà trường là ông Philip Nguyễn Nguyễn đã có buổi làm việc với lại Sở Giáo dục.
Trực tiếp làm việc với Bộ Giáo dục, làm việc với Đại sứ quán.
Mỹ tại Việt Nam để làm rõ và đưa thêm các minh chứng về tính pháp lý của trường George Washington International School.
Với những giải đáp của đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo, bước đầu có thể thấy rằng SWIFT cơ bản đã đáp ứng được những yêu cầu về mặt giấy tờ pháp lý của ngành giáo dục trong thủ tục cấp phép liên kết đào tạo ở bậc phổ thông.
Tuy nhiên, những vấn đề về chất lượng, chương trình khung và giáo trình thì.
Vẫn chỉ là theo tiêu chuẩn của TRIPS đặt ra, không chịu sự giám sát từ cơ quan chức năng nào của cả nước cung cấp và nước tiếp nhận.
Đây chính là điểm mờ gây ra những tranh cãi và hiểu lầm cho người học.
Vẫn biết những rủi ro khi tham gia một chương trình đào tạo xuyên quốc gia, một lĩnh vực còn khá mới đối với những người làm giáo dục nước nhà.
Song có lẽ cũng cần phải có sự sòng phẳng và minh bạch về thông tin cho người học từ phía các đơn vị chịu trách nhiệm.
Và khi đó.
Lựa chọn chương trình nào là quyền của người học.
Tiếp theo chương trình, nóng ở chung cư Capital Garden, cư dân đòi bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị, sau một loạt những sai phạm từ phía ban quản lý dự án chung cư Capital Garden.
Đường Trường Trinh, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Và những kiến nghị từ phía cư dân, sáng nay, Thanh tra Sở Xây dựng đã có buổi hẹn làm việc trực tiếp với chủ đầu tư.
Công ty cổ phần đầu tư xây dựng phát triển Kinh Đô và cư dân tại đây.
Tuy nhiên, phía chủ đầu tư đã không có mặt trong cuộc họp này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những lời kêu cứu của cư dân tại trung cư Capitol Garden trải khắp khu vực trong ngoài tòa nhà.
Vậy mà hơn một năm nay.
Mặc nhiên trước lời kiến nghị về những sai phạm trong xây dựng và hệ thống phòng cháy chữa cháy tại tòa nhà.
Phía chủ đầu tư là công ty cổ phần xây dựng phát triển Kinh Đô vẫn im lặng.
Không có lời giải đáp chính thức nào đối với hơn 1.000 người dân sinh sống tại đây.
Sau nhiều lần kiến nghị, sáng nay, cuộc hẹn làm việc giữa thanh tra Sở Xây dựng Hà Nội.
Với đại diện dân cư, đại diện chủ đầu tư, hy vọng để tìm ra tiếng nói chung.
Tuy nhiên, chủ đầu tư, đơn vị chịu trách nhiệm trả lời về những vấn đề lo lắng của người dân.
Trong phạm vi xây dựng và phòng cháy chữa cháy của tòa nhà lại không hề có mặt.
Mục đích hôm nay là gì?
Là kiểm tra việc khắc phục hành vi vi phạm trật tự xây dựng và phòng cháy chữa cháy tòa nhà Capital Garden 102 Trường Chinh.
Không có mặt của chủ đầu tư.
Do vậy là gì?
Với quan điểm của đoàn thì chúng tôi sẽ đề nghị chúng ta thiết lập biên bản.
Một biên bản làm việc ngày hôm nay là biên bản làm việc chủ đầu tư không có mặt.
Về phía cư dân thì chúng tôi cho rằng là việc không có mặt của Kinh Đô cũng không ảnh hưởng đến buổi họp ngày hôm nay cả.
Chúng tôi đã chờ các anh có mặt ở đấy, có mà chúng tôi đã chờ các anh có mặt ở Capital Garden này từ rất lâu rồi.
Và chúng tôi muốn các anh một lần nữa thực hiện đúng các cái nội dung mà các anh đã đưa ra trong cái biên bản đó.
Trong cái thư thông báo buổi họp là mình sẽ kiểm tra việc khắc phục hành vi vi phạm của trật tự xây dựng và phòng cháy chữa cháy.
Của chủ đầu tư Capital Garden.
Theo đơn thư khiếu nại của ban đại diện lâm thời tòa nhà.
Capital đã gửi.
Cho các cơ quan chức năng ngày 5 tháng 2 năm 2018.
Qua kiểm tra phát hiện, chủ đầu tư chưa được cấp văn bản xác nhận nghiệm thu phòng cháy cháy.
Nhưng đã đưa công trình vào hoạt động và thi công sai với thiết kế được thẩm duyệt về phòng cháy cháy.
Tòa nhà trung cư Capital tại ngõ 102 đường Trường Trinh, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Do chủ đầu tư là công ty cổ phần xây dựng phát triển Kinh Đô đã đi vào hoạt động 2 năm nay.
Nhưng những kiến nghị về sai phạm tại tòa nhà thì dường như không có lời giải.
Đáp thỏa đáng, cũng như không nhận được bất cứ động thái tích cực nào.
Từ các đơn vị thanh kiểm tra, giám sát xây dựng và hoạt động của tòa nhà.
Đặc biệt là sự phản ứng tiêu cực đối với báo chí trong vấn đề cung cấp thông tin liên quan.
Việc vắng mặt đại diện có thẩm quyền của chủ đầu tư thể hiện thái độ thiếu tôn trọng người dân.
Và các đơn vị liên quan. Với những sai phạm tại tòa nhà Capitol Garden có thể gây nguy hiểm.
Đến hàng nghìn người dân, cơ quan chức năng cần sớm vào cuộc làm rõ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh vừa có báo cáo gửi Ủy ban nhân dân thành phố.
Về công tác phòng cháy chữa cháy tại các trung cư trên địa bàn.
Kiến nghị xử lý 8 trung cư chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy nhưng đã cho dân cư vào sinh sống.
Các chung cư vi phạm gồm chung cư Viên Ngọc Phương Nam và chung cư Citygate Tower, quận.
8, chung cư cao ốc quận 9, cao ốc Ngọc Khánh Lô G, chung cư Nguyễn Quyền và chung cư Bảy Hiền Tower.
Ở quận Tân Bình, chung cư Bắc Bình, quận Bình Thạnh, chung cư Hùng Vương, quận 5.
Riêng chung cư Nguyễn Quyền vi phạm kéo dài nhiều năm qua, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Quận Bình Tân đã nhiều lần kiểm tra nhắc nhở khắc phục các vi phạm, yêu cầu nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Nhưng chủ đầu tư không khắc phục.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Thành phố Hồ Chí Minh cũng kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo Sở Xây dựng.
Và Ủy ban nhân dân các quận huyện tăng cường kiểm tra, giám sát, phát hiện xử lý các hành vi vi phạm phòng cháy chữa cháy.
Trong đầu tư xây dựng. Đồng thời có biện pháp mạnh, kiên quyết xử lý triệt để các chung cư chưa nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Với cảnh báo mùa khô năm 2018, thời tiết diễn biến hết sức khó lường, nhu cầu điện năng sẽ có thể tăng cao.
Để bảo đảm cấp điện an toàn liên tục ổn định trong mùa nắng nóng cho 27 tỉnh thành phía Bắc.
Tổng Công ty Điện lực miền Bắc đã thực hiện nhiều giải pháp nhằm bảo đảm nguồn điện phục vụ phát triển kinh tế xã hội và đời sống sinh hoạt cho nhân dân.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã dự báo công suất điện trong mùa nắng nóng 2018 có thể lên đến trên 34.000 MW.
Và sản lượng điện trung bình của ngày cao nhất có thể lên đến 650 triệu kwh.
Với miền Bắc, vào những ngày nắng nóng, công suất có thể lên từ 11.000 đến 11.500 MW.
Và sản lượng ngày cao nhất có thể đạt mức 230 triệu kwh.
Đánh giá tình hình như vậy nên ngay từ cuối năm 2017, EVN NPC đã đưa ra các giải pháp và chỉ đạo các đơn vị chuẩn bị cho mùa nắng nóng hai nghìn.
Với tinh thần là chủ động, sẵn sàng ở mức cao nhất và ứng phó kịp thời khi xảy ra tình huống cực đoan trên hệ thống điện. Chúng tôi sẽ xây dựng mới và đưa vào vận hành là 14 cái trạm biến áp phân phối, hai cái lộ xuất tuyến đường.

chúng tôi sẽ xây dựng mới và đưa vào vận hành
Phụ tải bám sát với cái diễn biến của tăng trưởng ở trên địa bàn.
Cái thứ ba là chúng tôi cũng yêu cầu các đơn vị là phải có cái tăng cường cái lực lượng ứng trực trong các ngày nắng nóng.
Chuẩn bị vật tư thiết bị dự phòng để làm sao mà khi xảy ra sự cố thì xử lý ở trong cái thời gian sớm nhất để khôi phục lại điện cho khách hàng.
Bên cạnh đó, EVNNPC cũng lưu ý các địa phương chú ý ưu tiên bảo đảm cung cấp điện phục vụ cho các hoạt động.
Sự kiện chính trị xã hội quan trọng diễn ra trên địa bàn quản lý, các bệnh viện, nhà máy nước, trường học, các kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Chuyển sang các thông tin quốc tế, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tiếp tục họp kín về tình hình Syria.
Thị trường thế giới phản ứng tiêu cực trước nguy cơ Mỹ tấn công Syria.
Trước sự leo thang căng thẳng liên quan tới tình hình tại Syria, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa thông báo sẽ tiếp tục triệu tập phiên họp kín trong ngày hôm nay.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cũng bày tỏ lo ngại về sự bế tắc của Hội đồng Bảo an trong vấn đề Syria, đồng thời nhấn mạnh cần tránh để tình hình Syria vượt tầm kiểm soát.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông báo sẽ tiến hành phiên họp kín vào đêm nay theo giờ Hà Nội, theo đề nghị của Bolivia.
Để thảo luận về sự leo thang căng thẳng sau những phát biểu gây hấn về Syria và những lời đe dọa hành động quân sự đơn phương, đại sứ Bolivia tại Liên Hợp Quốc cho rằng bất kỳ hành động đơn phương nào cũng sẽ là sự đe dọa những nguyên tắc và mục đích của hiến chương Liên Hợp Quốc.
Trong một tuyên bố cùng ngày, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Guterres cho biết ông đang giám sát chặt chẽ những diễn biến tại Hội đồng Bảo an và lấy làm tiếc khi các nước ủy viên Hội đồng Bảo an không thể đạt được đồng thuận liên quan đến việc điều tra vụ tấn công nghi sử dụng vũ khí hóa học tại Syria. Every 10 minutes, a child under 5 dies of preventable causes.
Trong khi đó, Nhà Trắng vừa cho biết, mặc dù đã tuyên bố cảnh báo tên lửa của Mỹ đang tiến tới Syria, song Tổng thống Mỹ Donald Trump chưa có kế hoạch cụ thể và chưa nêu rõ thời hạn có thể phát động biện pháp quân sự để đáp trả nghi án tấn công bằng vũ khí hóa học tại Syria.
Nhà Trắng nhấn mạnh Tổng thống đang cân nhắc và đánh giá nhiều phương án, trong đó bao gồm cả hành động quân sự.
Đáp lại cảnh báo của Mỹ về một cuộc tấn công quân sự tại Syri, cố vấn chính trị và truyền thông của Tổng thống Syri Bashar al-Assad, bà Buthaina Saban tuyên bố.
Quốc gia Trung Đông này không run sợ trước các mối đe dọa tấn công của Mỹ.
Bà nhấn mạnh các đồng minh của Syri vẫn đang tiến hành tham vấn và sẽ không để mọi thứ diễn ra theo ý muốn của Mỹ.
Đề phòng nguy cơ tấn công của Mỹ và phương Tây, quân đội Syri đã nhanh chóng sơ tán các cơ sở quốc phòng chủ chốt ở thủ đô Damas.
Tổ chức giám sát nhân quyền Syri cho biết những tòa nhà của Bộ Quốc phòng Syri và các trụ sở của quân đội đã trong tình trạng bỏ không trong 2 ngày qua.
Các lực lượng của chính quyền Syria cũng đã sơ tán các sân bay quân sự và các căn cứ của Sư đoàn 4 tinh nhuệ và lực lượng vệ binh Cộng hòa ra ngoài vùng thủ đô.
Những rủi ro địa chính trị do những diễn biến căng thẳng tại Syria đang gây lo ngại cho thị trường thế giới.
Trong các phiên giao dịch mới nhất, đồng đô la tiếp tục mất giá, chứng khoán Âu Mỹ cũng đi xuống, trong khi giá vàng và giá dầu thế giới không ngừng tăng.
Những phản ứng của thị trường thế giới đang phản ánh.
Tâm lý lo ngại của các nhà đầu tư trước tình thế đối đầu căng thẳng của các cường quốc xung quanh vấn đề Syria, cũng như nguy cơ bùng phát cuộc chiến mới tại đây.
Thị trường chứng khoán Mỹ và châu Âu hôm qua đã đồng loạt giảm điểm sau khi Tổng thống Mỹ cảnh báo khả năng tấn công tên lửa nhằm vào Syria.
Tại phố Wall, chỉ số công nghiệp Dow Jones giảm 0,9%, chỉ số S&P 500 giảm 0,6%, trong khi chỉ số công nghệ Nasdaq Composite cũng để mất 0,4.
Tại châu Âu, hầu hết các chỉ số chủ chốt cũng giảm điểm.
Ở thị trường hối đoái, trong phiên giao dịch sáng nay, đồng đô la Mỹ tiếp tục mất giá đáng kể so với các đồng tiền chính khác do những lo ngại Mỹ tấn công Syria.
Tỷ giá đồng đô la Mỹ lao dốc mạnh và mất giá 0,4% so với đồng yên Nhật, trong khi tỷ giá euro so với đồng bạc xanh tăng 0,05%, ghi nhận phiên tăng giá thứ năm liên tiếp.
Trong khi đó, giá vàng giao tháng 6 đã tăng 1,05% lên 1.360 đô la Mỹ trên một ao.
Tương tự, giá dầu mỏ thế giới tiếp tục đà tăng, đặc biệt giá dầu Brent chạm mức cao nhất trong hơn 3 năm qua.
Tình hình thế giới đang ngày càng trở nên hỗn loạn, do đó vai trò của các nhà ngoại giao là đặc biệt quan trọng.
Đây là tuyên bố được Tổng thống Nga Putin đưa ra trong bối cảnh quan hệ giữa Nga và Mỹ cũng như các nước phương Tây khác đang rất căng thẳng.
Phát biểu tại buổi lễ tiếp nhận quốc thư từ 17 đại sứ các nước diễn ra tại Điện Kremlin, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh.
Trong tình hình thế giới rối loạn hiện nay, vai trò của ngành ngoại giao và các nhà ngoại giao là đặc biệt quan trọng.
Theo ông, các đại sứ có trách nhiệm thúc đẩy môi trường thuận lợi cho việc phát triển mối quan hệ với Nga, tăng cường đối thoại chính trị.
Thúc đẩy quan hệ kinh tế và thương mại, tăng cường giao lưu nhân dân và văn hóa.
Tình hình thế giới ngày càng trở nên hỗn loạn. Обстановка в мире становится все более хаотичной. Tuy nhiên, chúng tôi hy vọng rằng sau cùng lẽ phải sẽ chiếm ưu thế và quan hệ quốc tế sẽ đi theo chiều hướng xây dựng. Тем не менее, мы все-таки надеемся, что здравый смысл в конце концов возобладает.
Toàn bộ hệ thống quốc tế sẽ trở nên ổn định hơn.
Tổng thống Putin cũng cam kết thúc đẩy chính sách tích cực.
Nỗ lực đảm bảo phát triển bền vững, an ninh và ổn định của khu vực, toàn cầu, đồng thời tuân thủ nghiêm ngặt các cam kết quốc tế của mình.
Liên quan đến tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên, trong phiên họp mới đây nhất.
Quốc hội Triều Tiên đã không đưa ra các thông điệp đối với Hàn Quốc và Mỹ về cuộc gặp thượng đỉnh sắp tới.
Đây là cuộc họp thường niên của Quốc hội Triều Tiên nhằm giải quyết các vấn đề liên quan đến ngân sách và nhân sự.
Cuộc họp năm nay thu hút sự quan tâm của dư luận quốc tế.
Bởi diễn ra trước thềm các cuộc gặp thượng đỉnh liên Triều và Mỹ Triều. Theo hãng thông tấn Trung ương KCNA, tại phiên họp, Triều Tiên đã tiến hành một số thay đổi nhân sự trong Ủy ban Quốc vụ. Về ngân sách nhà nước, phiên họp quyết định mức chi ngân sách năm nay sẽ tăng 5,1% so với năm trước, nhưng không thông báo con số cụ thể. Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un không tham dự phiên họp này. Trước đó, giới phân tích và dư luận quốc tế kỳ vọng trong cuộc họp, ông Kim Jong Un có thể đưa ra những thông điệp với thế giới về các cuộc gặp thượng đỉnh.
Tiền thân là Ủy ban Quốc phòng.
Ủy ban Quốc vụ của Triều Tiên được thành lập tháng 6 năm 2016, trực thuộc Quốc hội.
Là cơ quan chỉ đạo cao nhất về chính sách của Triều Tiên.
Hiện có nhiều quan điểm chia rẽ về việc Triều Tiên liệu có công khai khả năng thay đổi lập trường về vấn đề phi hạt nhân hóa hay không.
Một số ý kiến cho rằng hiện chưa là thời điểm phù hợp để Triều Tiên đưa ra quan điểm chính thức về vấn đề này.
Trong bối cảnh vụ bê bối lộ thông tin cá nhân của 87 triệu người dùng Facebook.
Liên minh châu EU vừa quyết định sẽ siết chặt quy định về bảo vệ dữ liệu.
Luật mới cũng sẽ trao cho người sử dụng quyền kiểm soát nhiều hơn.
Theo luật mới, các công ty thu thập và xử lý các thông tin cá nhân phải cho người sử dụng biết họ là ai.
Họ sử dụng những thông tin nào của khách hàng, với lý do gì.
Cũng như thời hạn các thông tin ấy được lưu trữ và danh tính những người được tiếp cận thông tin.
Các thông tin này phải được trình bày rõ ràng, dễ hiểu.
Và người sử dụng cũng có quyền truy cập vào những thông tin cá nhân được lưu trữ của mình.
Bên cạnh đó, các công ty cũng phải xin phép khách hàng trước khi xử lý những thông tin cá nhân.
Đồng thời cho biết các thông tin này sẽ được sử dụng như thế nào.
Trong trường hợp xảy ra bất cứ vi phạm nào về bảo mật thông tin của người sử dụng.
Thì các công ty phải có trách nhiệm báo cáo cho nhà chức trách trong vòng 72 giờ.
Luật mới cũng quy định nếu các công ty vi phạm thì sẽ phải chịu mức phạt nặng lên tới 4% doanh thu toàn cầu.
Dự kiến, luật mới sẽ có hiệu lực từ ngày 25 tháng 5 tới.
Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2018 và Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, sáng nay.
Tại cửa hầm phía Bắc thuộc tỉnh Phú Yên, Bộ Xây dựng tổ chức gắn biển công trình tiêu biểu.
Cho dự án trọng điểm quốc gia hầm đường bộ đèo Cả chào mừng 60 năm truyền thống ngành xây dựng Việt Nam.
Khi đưa vào sử dụng từ tháng 8.
Năm 2017, thời gian qua hầm đèo Cả được rút ngắn từ 45 phút xuống còn 10 phút và xóa bỏ những điểm nguy hiểm.
Ùn tắc giao thông trên đường đèo cũ.
Công trình còn giúp nâng cao năng lực vận tải đường bộ, tạo thuận lợi lưu thông giữa miền Trung và khu vực phía Nam.
Tạo sự kết nối quan trọng với vùng kinh tế trọng điểm Đông Nam Bộ, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm an toàn quốc phòng khu vực duyên hải miền Trung và Tây Nguyên.
Sáng nay tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã diễn ra lễ khai mạc trưng bày chuyên đề Báu vật khảo cổ học Việt Nam.
Do Bảo tàng Lịch sử Quốc gia và 7 bảo tàng trong nước, Viện Goethe Hà Nội và 3 bảo tàng quốc gia Đức cùng phối hợp tổ chức.
Tháng 2 năm 2018 vừa qua, trưng bày chuyên đề báu vật khảo cổ học Việt Nam đã tổ chức thành công tại Đức.
Thu hút đông đảo công chúng Đức, giúp người dân Đức và châu Âu hiểu biết hơn về đất nước, lịch sử, văn hóa con người Việt Nam.
gần ba trăm linh hiện vật khảo cổ học việt nam đã được tổ chức thành công tại đức
Tiêu biểu từ thời tiền sử đến thế kỷ 17 18 trên mọi miền đất nước được lựa chọn giới thiệu rộng rãi đến công chúng trong và ngoài nước.
Trưng bày gồm các chủ đề chính như bảo vật khảo cổ học thời tiền sử, báu vật khảo cổ học thời kim khí với văn hóa Đông Sơn.
Sa Huỳnh, văn hóa Óc Eo, Phù Nam, Champa và di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn.
Triển lãm diễn ra đến hết tháng 7 năm 2018 tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.